Sau 14 ngày thực hiện nghiêm túc lệnh phong tỏa tạm thời, từ hôm nay 25 tháng 8.
Các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam và thành phố Tam Kỳ đã dỡ bỏ phong tỏa hai khu vực dân cư.
Có liên quan đến hai mẹ con mắc covid 19 là bệnh nhân thứ 841 và bệnh nhân thứ 800.
trú tại phường Phước Hòa.
Ngoài ra khu vực chợ Vườn Lài, khối phố 5, phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ.
Cũng đã được dỡ bỏ lệnh phong tỏa.